Quý vị thân mến, Bắc Bộ đang bước vào đợt mưa lớn kéo dài 3 ngày.
Nhiệt độ giảm khá sâu, trời chuyển lạnh, mức nhiệt giao động trong khoảng từ 22 đến 23 độ C.
Nên khi đi ra ngoài, quý vị lưu ý cần mặc thêm những chiếc áo khoác để giữ cho cơ thể không bị cảm lạnh.
Tại Trung Bộ thì tiếp tục xảy ra mưa rông, bà con cần cảnh giác với ngập úng, lũ quét và sạt lở đất cục bộ.
Còn tại một số khu vực ở phía Nam thì lượng mưa hôm nay sẽ giảm hơn.
Nguy cơ về ngập úng và rông lốc cũng ít có khả năng lặp lại như là ngày hôm qua.
Dự báo nhiệt độ sẽ từ 26 đến 28 độ.
Đó là đôi nét đáng chú ý về tình hình thời tiết của ba miền.